Ngành thông tin và truyền thông tiếp tục thể hiện rõ vai trò.
Vị thế là một trong những ngành mũi nhọn trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Cùng cả nước tích cực hội nhập sâu rộng với thế giới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao.
Những đóng góp của toàn ngành thông tin và truyền thông trong năm hai nghìn mười chín.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng đưa ra những chỉ đạo để triển khai nhiệm vụ.
Của ngành thông tin và truyền thông trong năm 2018.
Bế mạc hội nghị, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn đã trân trọng cảm ơn.
Những lời phát biểu chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và yêu cầu ngành thông tin và truyền thông nghiêm túc tiếp thu.
Thực hiện có hiệu quả trong năm 2018 nhằm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Hôm nay, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Triển khai hội nghị chuyên đề năm 2018 về xây dựng phong cách, tác phong công tác.
Của người đứng đầu, của cán bộ, đảng viên trong học.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xây dựng và thực hiện phong cách làm việc của cán bộ, đảng viên.
Phong cách lãnh đạo của người đứng đầu, cán bộ chủ chốt các cấp.
Các ngành theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là việc làm cần thiết và lâu dài của Đảng bộ, chính quyền các cấp của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là xây dựng tác phong khoa học, phong cách lãnh đạo sâu sát.
Khéo dùng người, năng động sáng tạo, công khai hóa, dân chủ hóa.
Xây dựng trong phong cách quần chúng, gương mẫu của người đứng đầu.
Đồng thời, Thành ủy cũng đã triển khai các chương trình hành động.
Để xây dựng phong cách làm việc, phong cách lãnh đạo trong cán bộ đảng viên.
Giữ vững nguyên tắc tập trung dân chủ và tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Tăng cường công tác quản lý cán bộ đảng viên, xây dựng các quy định về đạo đức công vụ.
Phong cách làm việc, phong cách lãnh đạo và gắn nội dung học tập và làm theo Bác.
Với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Thưa quý vị, vừa qua, Châu bản Triều Nguyễn đã được UNESCO chính thức công nhận là di sản thế giới.
Trước đó vào năm 2014, UNESCO đã công nhận châu bản Triều Nguyễn là di sản tư liệu.
Thuộc chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nhân sự kiện này, chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Cùng nhìn lại công tác gìn giữ, bảo quản cũng như phát huy giá trị của châu bản Triều Nguyễn.
Châu bản triều Nguyễn là tập hợp toàn bộ các văn bản hành chính của triều Nguyễn.
Từ năm 1802 đến năm 19.
Châu bản triều Nguyễn bao gồm các tập tấu, sớ, chiếu, chỉ dụ.
Được đích thân vua ngự lãm hoặc ngự phê bằng mực màu son.
Truyền đạt ý chỉ hoặc giải quyết các vấn đề chính trị, quân sự, ngoại giao, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Hiện nay, toàn bộ khối tài liệu này đang được bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 hiện đang bảo quản khoảng 773 tập tài liệu châu bản.
Chứa đựng khoảng 85.000 văn bản, chứa đựng rất là nhiều những cái nội dung đặc biệt.
Quan trọng trong cái việc nghiên cứu lịch sử, kinh tế, chính trị và văn hóa.
Đây là những tập tài liệu từ thời vua Gia Long năm 1800.
Những dòng chữ được viết trên giấy gió đã có tuổi đời trên 200 năm nhưng vẫn còn rõ nét.
Điều này chứng tỏ khối tài liệu đang được bảo quản trong điều kiện tốt nhất.
Và vô cùng nghiêm ngặt tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Toàn bộ cái khối tài liệu Châu bản Triều Nguyễn thì đang được bảo quản trong một kho chuyên dụng.
Với một cái quy định về nhiệt độ và độ ẩm rất là khắt khe.
Ví dụ như là cộng trừ 22.
Và toàn bộ cái khối tài liệu Châu Bản Triều Nguyễn thì đã được bảo quản trong cái hộp gỗ bằng gỗ vàng tâm.
Và toàn bộ cái gỗ vàng tâm này thì chống mối, mọt, cong vênh và ẩm mốc.
Trong thời gian tới, những tài liệu quý giá này sẽ được giới thiệu rộng rãi đến công chúng trong và ngoài nước.
Từ đó phát huy giá trị vô giá của di sản.
Thì trung tâm cũng dự kiến là triển khai rất nhiều những cái hoạt động.
Liên quan đến công tác phát huy giá trị châu bản triều Nguyễn.
Ví dụ như là trưng bày triển lãm, xây dựng các cái cuốn sách về các cái chuyên đề về các đời vua.
Dự kiến trong kế hoạch công tác năm 2018 thì trung tâm cũng đã chủ động sẽ có những cái cuộc trưng bày.
Để giới thiệu di sản Châu Bản đến các bạn bè trong và ngoài nước.
Ví dụ trong nước thì dự kiến sẽ trưng bày triển lãm tại Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn ngoài nước thì Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Đã có cái dự kiến là giới thiệu cái tài liệu châu bản đến các cái bạn bè quốc tế.
Như là trưng bày di sản châu bản triều Nguyễn tại Nhật.
Và cũng có kế hoạch là mang sang Pháp để giới thiệu với các cái bạn bè tại Pháp.
Châu Bản không chỉ là di sản chứa đựng các sự kiện lịch sử có giá trị.
Mà còn là minh chứng về chủ quyền biển đảo, luận chứng chắc chắn cơ sở pháp lý.
Để khẳng định chủ quyền Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
UNESCO công nhận châu bản Triều Nguyễn là di sản tư liệu thế giới.
Không chỉ bổ sung thêm số lượng các di sản thế giới tại Việt Nam.
Mà còn là sự khẳng định giá trị pháp lý mà khối tài liệu này lưu lại.
Tiếp nối chương trình, Quân đội Nhân dân.
Việt Nam 73 năm, một chặng đường phát triển.
Cơn bão số 16 Tembin có khả năng mạnh lên và diễn biến khó lường.
Thưa quý vị và các bạn.
Cách đây 73 năm, thực hiện chủ trương của Trung ương Đảng và chỉ thị của lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Đội quân chủ lực đầu tiên, tổ chức tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam đã được thành lập.
Trong suốt 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đã đạt được nhiều thành tích và những dấu ấn đáng ghi nhớ.
Trên các mặt trận chính trị, quân sự và ngoại giao.
Hòa chung không khí kỷ niệm ngày lễ trọng đại này, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi.
Ôn lại truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam qua phóng sự tiếp nối sau đây.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, thực hiện chỉ thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu rừng Sam Cao nằm giữa tổng Hoàng Hoa Thám và Trần Hưng Đạo.
Thuộc châu Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, nay là xóm Nà Sang, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Đội Việt Nam tuyên truyền Giải phóng quân được thành lập gồm 34 chiến sĩ do đồng chí Võ Nguyên Giáp trực tiếp chỉ huy.
Đây là đơn vị chủ lực đầu tiên của lực lượng vũ trang cách mạng và là tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trải qua nhiều giai đoạn lịch sử, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã lớn mạnh về tư tưởng chính trị.
Nhận thức cũng như hành động, đặc biệt là sau thành công của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Toàn lực lượng vũ trang cùng các tầng lớp nhân dân đồng loạt đứng dậy tiến hành khởi nghĩa giành chính quyền.
Việt Nam Tuyên truyền Giải phóng quân được đổi tên thành Vệ quốc quân.
Năm 1946, Vệ quốc quân đổi tên thành Quân đội Quốc gia Việt Nam.
Năm 1950, Quân đội Quốc gia Việt Nam đổi tên thành Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và lấy ngày 22 tháng 12 là ngày truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trải qua những năm tháng kháng chiến, quân đội nhân dân Việt Nam ngày càng phát huy được vai trò của mình.
và lập nên nhiều chiến công, góp phần làm nên những mốc son lịch sử của dân tộc.
Mà đỉnh cao là đại thắng mùa xuân năm 1975 đã giải phóng hoàn toàn miền Nam.

Đất nước, kết thúc vẻ vang 30 năm chiến tranh giải phóng dân tộc.
và bảo vệ Tổ quốc đầy hy sinh gian khổ nhưng cũng rất hào hùng oanh liệt.
Thắng lợi của quân và dân ta trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mãi mãi được ghi vào lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Như một trang sử trói lọi nhất, một biểu tượng sáng ngời chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và đi vào lịch sử thế giới như một chiến công vĩ đại của thế kỷ thứ 20.
Kế thừa và phát huy truyền thống 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé